Thưa quý vị, trong bối cảnh tình hình dịch bệnh Covid-19 căng thẳng như hiện nay.
Cả nước ta đang cùng nhau nỗ lực phòng chống dịch bệnh.
Mới đây, tại buổi hội nghị trực tuyến của chính phủ với các địa phương.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã có bài phát biểu nêu rõ.
Việc đấu tranh trong phòng chống tham nhũng đi đôi với việc thực hiện chiến dịch đẩy lùi Covid-19.
Hội nghị trực tuyến với các địa phương để triển khai kết luận của Trung ương.
Và nghị quyết của Quốc hội khóa 15 về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm hai nghìn.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã có bài phát biểu chỉ đạo về công tác xây dựng Đảng.
và hệ thống chính trị năm qua đã tiếp tục được đẩy mạnh, đạt nhiều kết quả nổi bật.
Ấn tượng, có sự chuyển biến rất tích cực, nâng cao rõ rệt về chất.
Ông yêu cầu các cơ quan tiếp tục đẩy mạnh và làm tốt hơn nữa.
Đặc biệt là hệ thống các cơ quan lập pháp, hành pháp và tư pháp từ trung ương đến địa phương.
Tổng Bí thư nêu rõ, kiên quyết kiên trì đấu tranh phòng chống tham nhũng, tiêu cực.
Đẩy nhanh tiến độ điều tra, truy tố xét xử các vụ án, vụ việc nghiêm trọng xã hội quan tâm.
Ông cho biết, đây là việc đang làm và quyết tâm làm.
Tuần tới, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực sẽ họp.
Việc này sẽ làm liên tục, không phải vì phòng chống Covid-19 mà dừng lại không xử lý.
Đến thời điểm này.
Có thể khẳng định Việt Nam đã thực hiện thành công chiến lược vaccine đi sau về trước.
Với chiến dịch tiêm chủng lớn nhất từ trước đến nay.
Mặc dù vậy, để kiểm soát tốt dịch bệnh gắn liền với phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Tổng Bí thư đề nghị theo dõi sát sao và nắm chắc các diễn biến của COVID-19.
Trên cả nước và toàn thế giới.
Đặc biệt mới đây, phát hiện các ca biến chủng mới để kịp thời có chính sách.
Và các biện pháp ứng phó phù hợp.
Tổng Bí thư yêu cầu không được chủ quan lơ là, mất cảnh giác với dịch bệnh.
Virus còn biến thể, không biết sẽ có những biến chủng như thế nào.
Chúng ta không lường trước được và đã xảy ra ở nhiều nước rồi.
Đây là vấn đề rất khó, rất phức tạp.
Đối với việc thực hiện chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Tổng Bí thư lưu ý một số vấn đề, trong đó có tiếp tục cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Thúc đẩy tăng trưởng nhanh và bền vững, thực chất hơn.
Chính phủ cần đẩy mạnh chuyển đổi số quốc gia, phát triển kinh tế số.
Xã hội số, kinh tế xanh, kinh tế tuần hoàn.
Và thích ứng với biến đổi khí hậu.
Như vậy, các cơ quan quan tâm nhiều hơn nữa đến nhiệm vụ phát triển văn hóa.
Hài hòa và ngang tầm với phát triển kinh tế xã hội.
Tiếp tục cố gắng tăng cường tiềm lực quốc phòng, an ninh.
Tổ chức tốt các hoạt động đối ngoại cấp cao.